Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, đến nay thì cả nước đã chữa khỏi hơn 1 triệu ca mắc COVID-19.
Trong số các F0 đang điều trị thì có gần 6.500 ca nặng.
Kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam có 1.280.780 ca mắc COVID-19.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Có 1.003.642 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Bắc Kạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là hơn 72 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 53 triệu liều.
Liên quan đến biến thể Omicron tiếp tục xuất hiện ở nhiều nước.
Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản số 87.
Ra các bộ ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm soát biến chủng Omicron.
Trong đó, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành kiểm soát người đến và đi.
Qua các nước đã phát hiện ca nhiễm bệnh chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan biến thể này.
Chủ động ứng phó kiểm soát tình hình dịch covid mười chín trong nước.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan biến chủng mới vào Việt Nam.
Từ các quốc gia khác.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Bao gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi đến Việt Nam.
Cấm nhập cảnh đối với hành khách có lịch sử đi qua các quốc gia này.
Trong vòng 30 ngày trước khi vào Việt Nam.
Trước tình hình dịch bệnh rất phức tạp, việc kiểm soát di chuyển của người dân.
Tại các điểm hành chính công và nơi tiếp dân cũng là một việc làm khó khăn.
Để làm tốt công tác này thì Bộ Công an đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Tiến hành lắp đặt một số máy quét mã QR tại điểm tiếp dân của phòng cảnh sát giao thông.
Những ngày đầu triển khai thì đã đem lại hiệu quả tương đối lớn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại điểm đăng ký phương tiện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Có mặt tại điểm đăng ký phương tiện, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội từ rất sớm.
Nhưng tại đây đã có hơn 100 người đứng xếp hàng chờ đến lượt mình làm thủ tục đăng ký phương tiện.
Tuy số lượng người đông nhưng quy củ, trật tự.
Và công tác kiểm soát người rất nhanh, không gây phiền hà cho người dân.
Tại đây, Công an thành phố Hà Nội đã giao phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Lắp đặt các thiết bị quét mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tại các điểm tiếp dân thuộc các đơn vị công an thành phố.
Trong đó thí điểm tại phòng cảnh sát giao thông, ngày đầu đã có hiệu quả rất tốt.
Tôi thấy cái ưu điểm của máy này rất là tốt là thứ nhất là giảm cái hạn chế.
Tránh các tiếp xúc gần giữa người dân, công dân với nhau và giữa cán bộ.
Làm các cái thủ tục đấy với công dân.
Cái thứ hai là cái thông tin dữ liệu trên máy nó có rất là đầy đủ.
Đối với một cá nhân con người nó có số định danh và tất cả các thông tin.
Về địa chỉ rồi nơi thường trú chú quán.
Chúng tôi chỉ cần là quét cái mã đấy và nó sẽ hiện đầy đủ thông tin.
Và nó sẽ truyền về hệ thống máy chủ.
Chúng tôi chỉ việc cập nhật, người dân cũng sẽ không phải kê khai trên giấy.
Để tránh làm mất thời gian và.
Ảnh hưởng đến công việc đi lại của người dân.
Ngày đầu triển khai thì đối với cái phương tiện máy rất hiện đại này thì.
Khi người dân đến làm thủ tục rất là bỡ ngỡ thì chúng tôi đã cử các cán bộ.
Mà có kinh nghiệm, có trình độ hiểu biết và về khoa học công nghệ hướng dẫn.
Để người dân cài đặt các cái ứng dụng, ví dụ như là phần mềm VN.

Bộ Công an hoặc là PC Covid để khai báo các trường thông tin cá nhân của công dân.
Và các cái ứng dụng đấy người ta sẽ cấp cho mỗi công dân một cái mã quét QR định danh đấy.
Để máy chúng tôi nhận diện và rất là nhanh gọn và đạt hiệu quả tốt nhất.
Các thiết bị này được triển khai lắp đặt tại trụ sở cơ quan công an.
Sẽ giúp kiểm soát chặt chẽ lượng người đến liên hệ công tác.
Khi không sử dụng thiết bị di động thông minh, người dân đến làm việc.
Chỉ cần mang theo căn cước công dân gắn chip qua thiết bị quét mã QR được lắp đặt tại đây.
Những thông tin liên quan đến việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đã được lực lượng đảm bảo an ninh an toàn kiểm soát nhanh chóng, chính xác và thuận tiện.
Khi đến liên hệ công tác cũng có rất nhiều người dân bỡ ngỡ trước thiết bị này.
Nhiều người chưa cài ứng dụng để tạo mã QR.
Nhưng tất cả những vướng mắc này đã được giải quyết chỉ trong vòng chưa đầy 30 giây.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ chiến sĩ trực gác.
Mình cảm thấy là khi đến đây rất là bất ngờ với cái mã phần mềm của công an quét.
Ví dụ như là mình tiêm vaccine rồi mà chưa có.
Chứng nhận thì trên phần mềm nhưng mà khi quét vào căn cước công dân này rất là tiện.
Không tránh việc tiếp xúc, giảm thiểu thao tác.
Chứ lần trước đi thì khai báo hơi phức tạp.
Nhất là những người lớn tuổi là rất là phức tạp cho họ.
Nhưng khi người ta có cái căn cước công dân, người ta quét rất là tiện ích với cái phần mềm này.
Cái máy quét mã này thì nó có một cái tiện ích đấy là thủ tục nó rất là nhanh.
Không phải khai báo như trên giấy.
Cái này thì chỉ mất chắc là khoảng bằng tầm 15 đến 30 giây là xong.
Bộ Công an khi mà.
Đặt cái máy này, đặt cái máy quét mã QR này.
Ở những cái địa điểm mà bọn tôi tiếp xúc nhiều như thế này.

Bởi vì là cái thời nó rút ngắn được cái thời gian mà bọn tôi phải khai báo, tiết kiệm thời gian cho nhân dân rất là nhiều.
Toàn bộ thông tin từ dữ liệu căn cước công dân này được hiển thị trên máy quét.
Đảm bảo độ chính xác cao từ dữ liệu tiêm chủng, xét nghiệm.
Liên quan đến hiện trạng sức khỏe của người dân.
Đã được Bộ Công an tích hợp vào thẻ căn cước công dân.
Cũng như các phần mềm quản lý phòng chống dịch COVID-19 của Chính phủ và Bộ Công an.
Đây là một nỗ lực rất lớn của toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an.
Đã hoàn thành và đưa vào hoạt động cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thời gian tới đây, Bộ Công an sẽ tích hợp thêm nhiều trường dữ liệu thông tin.
Có liên quan đến phòng chống dịch, an sinh xã hội, y tế, giáo dục.
Cũng như tất cả các mặt đời sống của nhân dân vào thẻ căn cước công dân gắn chip.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các đối tượng Ngô Thị Mỹ Dung.
Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng.
Cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau.
Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng về bán lại kiếm lời.
Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2021.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của hàng.
Đem về phân lẻ trực tiếp bán và giao cho Phương.
Sang bán lại cho nhiều người.
Đến khoảng 11 h 30 ngày mười tháng 11, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt và khám xét nơi ở của Dung.
Phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá cùng nhiều tăng vật.
Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương.
Và Sang đang ở trong nhà Dung.
Ngoài ra còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng dạng móc khóa.
Và 6 viên đạn nghi đạn cao su cùng một số tăng vật khác.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể khoảng 11 h 15 phút ngày 4 tháng 12 tại khu vực đội 6 xã Thanh Hưng.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phát hiện một đối tượng nữ.
Di chuyển bằng xe máy trên tuyến đường liên xã hướng vào bản Nong Pet, xã Thanh Hưng.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện trong áo bông để ở xe của đối tượng.
Có một gói hình vuông bọc băng dính màu trắng, có 10 gói ni lông.
Bên trong chứa 2 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng được xác định là Lò Thị Hà, sinh năm 1989.
Trú tại đội 9 xã Hanh Hưng, huyện Điện Biên.
Hà khai nhận trước đó đã nhận lời vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một đối tượng không rõ danh tính thì bị bắt giữ. Thưa quý vị.
Với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy, công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai đấu tranh.
Triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên, thời gian gần đây thì hoạt động của tội phạm về ma túy ngày càng tinh vi và manh động.
Gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ghi nhận tại thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Trần Thanh Duy, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là đối tượng nghiện ma túy.
Đã bị công an thành phố Long Khánh bắt giữ khi đang mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 2,5 gram ma túy.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi.
Chú phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Đến điểm hẹn để mua ma túy.
Với số tiền 1 triệu đồng, Ngọc đã mua được một lượng ma túy về sử dụng.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Ngọc đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng tang vật là ma túy trên địa bàn phường Xuân An.
Tôi có mua một gói ma túy thì trên đường đem về sử dụng thì bị.
Tổ công an chặn lại kiểm tra và bắt về để làm sự là do áp lực gia đình.
Thời gian gần đây tôi không có công việc làm.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện.
Triệt phá 40 vụ, bắt 53 đối tượng, kỳ trước chuyển qua 6 vụ, 7 bị can.
Liên quan đến các vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 136 gram ma túy tổng hợp.
8 gram heroin, 10 viên thuốc lắc, một xe máy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố 41 vụ, 53 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng với số tiền gần 7 triệu đồng.
Chủ động nắm tình hình về hoạt động của các loại đối tượng.
Trong đó có đối tượng ma túy ở trên cái địa bàn.
Và cái thứ hai nữa là thực hiện nghiêm túc cái quy chế của công an thành phố với công an các huyện.
Là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, quản lý chặt cái số người nghiện.
Tăng cường cái quản lý chặt những cái dược phẩm là gây nghiện và những cái hóa chất là tiền chất ma túy.
Không để các đối tượng là lợi dụng là buôn bán trái pháp luật những cái tiền chất này.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Một băng nhóm đối tượng gốc người Hải Phòng đã có tiền án tiền sự.
Hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự đấu tranh bóc gỡ thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thắng thường cho khách vay với hai hình thức gồm vay bắt họ trả tiền góp theo ngày, lãi suất từ 282% đến 1.738% một năm.
Vay lãi nằm đóng tiền lãi 15 ngày một lần.
Lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày hoặc 1,5% một ngày, tương đương với mức lãi suất 180% đến 547,5% một năm.
Để lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho đăng quảng cáo trên các website mạng xã hội.
Kết nối với các đối tượng môi giới làm cho ngành ngân hàng tài chính để giới thiệu người đang có nhu cầu vay vốn để kinh doanh, đầu tư, buôn bán.
Đặc biệt là những người có nhu cầu đáo nợ ngân hàng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 7 đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án.
cục cảnh sát hình sự địa chỉ tại hai trăm năm mươi tám nguyễn trãi quận một tp hcm để giải quyết

Sáng ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, sinh năm 1992 về tội làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm 1990, là chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook phát hiện một clip có độ dài gần 4 phút.
Về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ, gây bức xúc dư luận.
Ngay khi tiếp nhận nguồn tin này, công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo đến cơ quan công an xác minh.
Tại đây, các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh lấy trộm đồ của shop mình.
Hương đã đánh đập, dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường. Tuy nhiên Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền.
Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ.
Với số tiền là 10 triệu đồng.
Chỉ trong vòng một ngày, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 3 xe vận tải.
Vận chuyển số lượng lớn quần áo, thức ăn gia súc, nước ngọt và đồ điện có xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị hàng hóa trên 1,3 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 12 tại khu vực huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành.
Tiến hành phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải do tài xế La Cẩm Đường điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 8.610 bộ quần áo trẻ em và 1.550 áo khoác và xe ô tô tải biển kiểm soát 65C 12459.
Do tài xế Nguyễn Quốc Hậu điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 20 tấn, gồm 800 bao thức ăn gia súc nhãn mát nước ngoài.
Sáng cùng ngày, tại khu vực thuộc thành phố Châu Đốc, tổ liên ngành phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường.
Kiểm tra phát hiện trên xe ô tô tải biển kiểm soát 67 C 8448 9.
Do Lê Thanh Tình làm tài xế, có một lượng hàng hóa nhãn mát nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã bàn giao cho các đơn vị chức năng lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 4 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp nghi phạm.
Nguyễn Minh Nhật, 26 tuổi, thường trú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, sau khi đối tượng Nhật đi giao gà tại ngã ba Vũng Tàu.
Về đến ngã tư Chiêu Liêu thuộc phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây đối tượng Nhật điện thoại cho bà Dương Thị Yến, 56 tuổi, quê Hà Nội.
Để mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Sau khi mua dâm, giữa Nhật và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm.
Trong lúc xô xát, Nhật dùng tay bóp cổ khiến bà Yến tử vong.
Sau đó, Nhật lấy hai điện thoại hiệu iPhone của nạn nhân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau thời gian ngắn điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tìm ra Nguyễn Minh Nhật.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Kim Phượng.
Sinh năm 1985, ngụ tại thị trấn Dầu Giây về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra là đối tượng nghiện ma túy.
Nên ngày 17 tháng 7, Phượng đi đến lối ra của đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Ở xã Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất, mua hai gói ma túy gồm heroin và metafetamin.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch để mang về sử dụng dần.
Khi đến khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Giây thì bị công an huyện Thống Nhất phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Được biết thời gian vừa qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh tấn công vào tội phạm ma túy.
Khám phá hàng chục vụ, truy tố nhiều đối tượng ra trước pháp luật, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Sau khi triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở thành phố Hồ Chí Minh cách đây 2 ngày.
Thì hôm nay, Công an thành phố cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với 38 đối tượng.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1991.
Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994, cùng ngụ quận Gò Vấp.
huỳnh long như sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Ngụ quận Tân Bình và Phạm Thị Mai Ngân.
sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt.
Để mua các loại tiền điện tử như Ethereum, USDT, Tron.
Liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ usd, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Gần cuối năm, hoạt động sản xuất kinh doanh, giao thương gia tăng.
Cùng với thời tiết hanh khô nên tiềm ẩn.
Nguy cơ cháy nổ đòi hỏi lực lượng chức năng và người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chuẩn bị phương án sẵn sàng ứng phó khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Ghi nhận nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau giãn cách xã hội, người dân doanh nghiệp quay trở lại lao động sản xuất để kịp thời phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, đa phần doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh chưa thực sự quan tâm đến công tác phòng ngừa cháy nổ.
Trước thực trạng đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở các đơn vị thực hiện ngay giải pháp phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn sản xuất.
tuy nhiên đa phần doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh chưa thực sự quan tâm đến công tác phòng ngừa cháy nổ

Vì an toàn tài sản của công ty cũng như là tính mạng của công nhân cho nên là cũng thường xuyên là có người kiểm tra bảo dưỡng định kỳ.
Còn bên cho thuê nó chỉ còn có một đơn vị thôi, nhưng mà là cũng nhắc nhở thường xuyên vấn đề phòng chống cháy nổ.
Theo báo cáo từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa xảy ra 12 vụ cháy, làm một người bị thương, thiệt hại về tài sản hàng tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm 2020 tăng 6 vụ.
Về cứu nạn cứu hộ xảy ra 15 vụ, tăng 14 vụ so với cùng kỳ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu được 5 người, tìm kiếm trục vớt được 5 thi thể.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do chập điện, sự cố kỹ thuật.
Đơn vị chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa xây dựng cái kế hoạch số 310.
Chỉ đạo lực lượng là đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an 30 phường xã.
Trong đó đội cảnh sát phòng cháy cháy chúng tôi là.
Sẽ chủ động tham mưu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa xây dựng cái kế hoạch kiểm tra liên ngành.
Đối với khu chung cư, các cái khu chung cư, dân cư trên địa bàn nguy hiểm cháy nổ cao trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ từ nay đến cuối năm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa sẽ tăng cường công tác hướng dẫn kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở trọng điểm, nơi tập trung hàng hóa, phối hợp với các cơ sở rà soát bổ sung.
Chỉnh lý các phương án chữa cháy để có phương án xử lý các sự cố cháy nổ lớn phức tạp.
Huy động nhiều lực lượng tham gia, đồng thời thường xuyên tuyên truyền kiểm tra xử lý các đơn vị vi phạm.
Thưa quý vị, hiện nay số ca tử vong do mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tập trung chủ yếu ở nhóm bệnh nền và người trên 50 tuổi.
Ngành y tế thành phố cũng đã mở chiến dịch để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ này.
Theo phân tích của Sở Y tế tp hcm, số ca tử vong do mắc Covid-19 tại thành phố chủ yếu là người có bệnh nền.
và ở độ tuổi từ 50 trở lên.
Để hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Thành phố sẽ triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Chiến dịch này dự kiến triển khai trong vòng một tháng, từ nay đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bao gồm ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn ra soát và lập danh sách các hộ gia đình.
Có người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn.
Tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế triển khai xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Cho từng thành viên của các hộ gia đình nêu trên.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích người F đi cách ly tập trung.
Để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên khác trong hộ gia đình, nhất là người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền ổn định, có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho người F và cách ly tại nhà nếu người F có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm vaccine cho những người chưa tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, từ khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp trở lại.
Các địa phương đã chủ động, linh hoạt triển khai mô hình trạm y tế lưu động khá hiệu quả.
Đảm trách những nhiệm vụ quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh tại cơ sở.
Nhiều cán bộ y tế cơ sở đã nảy ra những sáng kiến độc đáo phù hợp với tình hình địa phương.
Chiếc xe máy cùng một chiếc thùng có chứa đồ bảo hộ, thuốc, dụng cụ lấy mẫu.
Nhiều dụng cụ khác và đủ cả một chiếc máy tạo oxy từ khí trời đáp ứng cấp cứu tại chỗ.
Trạm y tế lưu động bằng xe gắn máy đã hoạt động hơn một tháng qua.
Cán bộ y tế xã Phú Đức, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp giải quyết tất cả nhiệm vụ.
Thuộc về chức năng trạm y tế lưu động, tiêm vaccine, lấy mẫu xét nghiệm.
Và chăm sóc y tế các trường hợp liên quan covid mười chín.
Được biết, xã Phú Đức là địa phương sớm nhất huyện Tam Nông triển khai mô hình này. Theo ý tưởng của mình thì mình đặt ra khung mình thì làm cho các em nó đem về mua vật tư đồ kia thì về cái tự làm. Thì anh em y tế thì cũng vì cái này là nhiệm vụ của ngành, do đó các em cũng là hết sức là tích cực thực hiện, không gì phàn nàn. Chẳng hạn như ở tại Phú Đức thì ủy ban xã cho riêng một chiếc xe hai bánh để đặt cái thùng này lên để cho các em đi làm. Còn một số xã khác thì không có xe thì lấy xe của.
Không chỉ giải quyết bài toán về địa hình, cách làm này cũng có thể là một hướng mở.
Để giải quyết những khó khăn về cơ sở vật chất trong quá trình triển khai trạm y tế lưu động tại địa phương.
Có thể thấy trong những lúc khó khăn, sự tự lực sáng tạo từ lực lượng y tế cơ sở.
Đã lần nữa giải quyết khó khăn phát sinh.
Theo cách gần gũi và thực tế nhất.
Tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành đề án hỗ trợ người lao động trở về từ vùng dịch.
Được vay vốn với lãi suất ưu đãi nhằm tạo công ăn việc làm, ổn định cuộc sống.
Những lao động tự do và một số đối tượng lao động không thuộc diện nhận hỗ trợ.
Theo quy định của nghị quyết số 68 của chính phủ sẽ được vay vốn ưu đãi.
Thông qua ngân hàng chính sách xã hội với lãi suất tương đương với lãi suất cho vay.
Đối với các hộ.
Cận nghèo theo quy định của tín dụng chính sách.
Là một trong những hộ kinh doanh vận tải được xét duyệt hỗ trợ từ đề án.
Do tỉnh Vĩnh Long triển khai, ông Dụng ngụ phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Được Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam chi nhánh Vĩnh Long cho vay 90 triệu đồng.
Với nguồn vốn này, ông đã tập trung nhập hàng và duy tu sửa chữa lại cơ sở.
Sau nhiều tháng liền ngưng hoạt động vì phải thực hiện giãn cách xã hội.
Nguồn vốn đã tiếp thêm động lực để ông khôi phục lại hoạt động kinh doanh.
Tụi tôi vay là khoảng 90 triệu để tụi tôi.
Duy tu sửa chữa xe để mà hoạt động trở lại.
Chẳng những mà bản thân tôi vui mà ngay cả những anh em của tôi ai cũng vui.
Tại vì suốt thời gian mà dịch bệnh thì không có công ăn việc làm.
Rồi bây giờ khi mà có công ăn việc làm rồi mình hoạt động không được.
Mà được cái nguồn tiền này để mà mình duy tu sửa chữa xe rồi hoạt động trở lại bình thường.
Thì coi như anh em rất là phấn khởi.
Làm nghề thợ hồ với thu nhập hơn 200.000 đồng mỗi ngày để trang trải cuộc sống.
Dịch Covid-19 bùng phát khiến anh Vẹn tạm ngưng công việc.
Nay được giải ngân vay 50 triệu đồng, anh Vẹn dự tính đầu tư chăn nuôi bò.
Với hy vọng vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tôi được nhà nước hỗ trợ vay vốn này về để mua con giống để mình chăn nuôi bò nái.
Tại do tình hình dịch bệnh, mình đi làm khó khăn rồi cho nên ở nhà mình mua bò.
Để mình chăn nuôi cho kiếm thêm kinh tế thu nhập cho gia đình.
Mục tiêu của đề án là giải quyết việc làm cho trên 2.000 lao động bị ảnh hưởng bởi dịch.
Với nguồn vốn dự kiến là 60 tỷ đồng.
Người lao động hộ sản xuất kinh doanh được vay tối đa 100 triệu đồng mỗi lao động trong 5 năm.
Đến nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam chi nhánh Vĩnh Long giải ngân được 17,5 tỷ đồng.
Giải quyết việc làm cho 595 lao động.
Hiện đơn vị đã nhận hồ sơ của 191 lao động, đề nghị vay 7,5 tỷ đồng.
Và sẽ đẩy nhanh giải ngân trong thời gian tới.
Hiện nay thì người lao động là các cá nhân, hộ sản xuất kinh doanh.
Bị ảnh hưởng do đại dịch Covid-19 thì có nhu cầu vay vốn chương trình này là rất lớn.
Trong khi đó thì cái nguồn vốn.
Vay thì lại có hạn.
Hiện nay thì chúng tôi đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các tổ chức hội đoàn thể nhận ủy thác rà soát thật kỹ, giám sát thật chặt.
Kịp thời giải ngân đến đối tượng thụ hưởng để việc cho vay mang lại hiệu quả cao nhất.
Giúp cho người dân khắc phục hậu quả của đại dịch Covid-19.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục mình tăng cường công tác tuyên truyền để làm sao cho.
Nhiều và nhiều đối tượng nữa nằm trong cái diện này người ta tiếp cận được.
Biết được cái chủ trương, cái chính sách này mà người ta có cái kế hoạch.
Và có cái được cái ngân hàng chính sách xã hội hỗ trợ sẽ làm hồ sơ.
Để mình được nhận cái chính sách.
Trong điều kiện dịch bệnh khó khăn, thông qua đề án, tỉnh Vĩnh Long đã trao cần câu.
Cho các đối tượng thụ hưởng.
Nhờ nguồn vốn vay ưu đãi này, nhiều lao động ở địa phương đã tự tạo được công ăn việc làm.
Hạn chế thất nghiệp, duy trì ổn định và phát triển các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ổn định cuộc sống.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công điện số 8857 ngày 3 tháng 12 năm 2021.
Về tăng cường công tác quản lý, thanh tra, kiểm tra việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương thực hiện thanh tra.
Kiểm tra, giám sát việc tuân thủ pháp luật về phát hành và sử dụng vốn thu được.
Từ phát hành trái phiếu, báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Bộ Tài chính khẩn trương rà soát các quy định pháp luật liên quan đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Và phát hành trái phiếu doanh nghiệp để kịp thời sửa đổi, bổ sung nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả công.
Quản lý giám sát thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bảo đảm thị trường phát triển lành mạnh.
Minh bạch, an toàn. Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra tình hình và hoạt động đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Của các tổ chức tín dụng, kịp thời phát hiện và cảnh báo các rủi ro, có biện pháp xử lý theo quy định.
Bảo đảm an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng. Đồng thời, Bộ Công an phối hợp với Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan có liên quan nắm bắt tình hình, tiếp nhận thông tin, vụ việc.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật nếu có để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán mùa xuân Nhâm Dần.
Năm 2022, thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp vận tải, bến xe bố trí đầy đủ xe.
Tăng cường phục vụ hành khách, đồng thời tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị vận tải hoạt động vận tải khách liên tỉnh, hợp đồng và du lịch cần xây dựng phương án.
Bố trí xe dự phòng, xe tăng cường để phục vụ kịp thời, đáp ứng khi cần thiết, huy động tối đa phương tiện.
Phục vụ trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân Nhâm Dần, xây dựng phương án phối kết hợp.
Với các lực lượng chức năng như công an thành phố và chính quyền địa phương, thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Để giữ gìn trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong và ngoài khu vực các bến xe.
Các nhà xe cần chủ động phối hợp với bến xe tổ chức bán vé trực tuyến cho hành khách, hạn chế tối đa.
Để hành khách phải chen lấn xô đẩy tranh giành chỗ lên xe, thành phố yêu cầu.
Các bến xe tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín, tăng cường tuyên truyền trên hệ thống.
Thông tin của bến để hành khách nâng cao ý thức phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với đơn vị hoạt động vận tải khách bằng xe taxi, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu bố trí phương tiện.
Đảm bảo về số lượng, chất lượng và người lái phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, chỉ trong một ngày, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện.
Và bắt quả tang ba xe tải vận chuyển số lượng lớn quần áo, thức ăn gia súc, nước ngọt và đồ điện xuất xứ.
Từ nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị hàng hóa trên 1,3 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 12 tại khu vực huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành tiến hành phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải.
Do tài xế La Cẩm Đường điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 8.610 bộ quần áo trẻ em và 1.550 áo khoác và xe ô tô tải biển kiểm soát 65C 12459.
Do tài xế Nguyễn Quốc Hậu điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 20 tấn, tức là 800 bao thức ăn gia súc nhãn mác nước ngoài.
Sáng cùng ngày, tại khu vực thuộc thành phố Châu Đốc, tổ liên ngành phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường kiểm tra.
Phát hiện trên ô tô tải biển kiểm soát 67 C 8489 do Lê Thanh Tình làm lái xe.
Có một lượng hàng hóa có nhãn mác nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác bàn giao cho các đơn vị chức năng lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây thì lực lượng quản lý thị trường đã ra mắt phòng trưng bày nhận diện hàng thật hàng giả.
Giới thiệu những sản phẩm mặt hàng giả, hàng nhái, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đã bị phát hiện xử lý.
Và đây sẽ là nơi mà người tiêu dùng trang bị thêm những kiến thức, kỹ năng, khả năng nhận biết về sản phẩm.
Hạn chế thấp nhất rủi ro trong quá trình mua sắm, phản ánh của phóng viên thời sự.
Phân biệt nước hoa thật và giả là một trong hơn ba.
Trăm sản phẩm được trưng bày tại đây để hướng dẫn chị Phương Anh cũng như nhiều người tiêu dùng khác tránh mua phải hàng giả, hàng nhái trên thị trường. Như là nước hoa này, mình có thể xem mình biết được đâu là hàng thật hàng giả để mua được cái nước hoa tốt nhất để mang về dùng mà hàng chất lượng, giá cả phải chăng, không phải hàng lậu hàng dởm là được. Mình thấy ở trên thị trường bây giờ ấy.

Đặc biệt quan tâm tới các biện pháp phòng ngừa.
Trong đó, công tác thông tin tuyên truyền, phổ biến tới người tiêu dùng rất quan trọng.
Việc mở cửa phòng trưng bày hàng thật hàng giả với nhiều mặt hàng khác nhau sẽ giúp người tiêu dùng và doanh nghiệp trang bị thêm kiến thức.
Để nhận biết hàng hóa các loại trên thị trường, phân biệt được đâu là thật, đâu là giả để tránh những hệ lụy đáng tiếc xảy ra.
Việc tổ chức phòng trưng bày cũng là một cái phương pháp để có thể truyền tải thông tin đến cho người tiêu dùng và những khách tham quan.
Có thể gây dựng nên cho mọi người một cái ý thức về việc phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Đặc biệt là trong dịp cuối năm khi mà cái sức mua rất là lớn thì mọi người cần phải có một cái ý thức cao hơn nữa.
Về việc đề phòng các sản phẩm hàng giả, hàng nhái trôi nổi trên thị trường.
Thứ nhất là cũng để tránh việc ảnh hưởng đến sức khỏe và trong quá trình sử dụng.
Với cái việc mở một cái phòng trưng bày để phân biệt hàng thật, hàng giả, để từ đó giúp cho cái người tiêu dùng.
Biết được và có cái cơ sở để xác định đâu là hàng thật, hàng giả một cách tương đối chắc chắn ấy, cũng là một cái biện pháp rất tốt.
Vì thực ra rất nhiều người cứ nói rằng là hàng thật với hàng giả nó khác nhau cái gì thì nhiều người vẫn không biết.
Đấy là chúng ta phải nói thật với nhau như vậy.
Và rõ ràng là nếu như chỉ dừng lại ở một cái phòng trưng bày đó ấy, thì tôi cho rằng nó chưa đủ.
Mà có lẽ là phải có rất nhiều các cái phòng trưng bày ở nhiều cái địa điểm khác nhau.
Ở nhiều cái tỉnh thành khác nhau, thì từ đó mới giúp cho cái người dân nâng cao cái nhận thức đấu tranh chống cái hàng giả, hàng nhái.
Trong thời gian tới, quản lý thị trường sẽ tổ chức sự kiện trưng bày hàng thật hàng giả thường xuyên với các chuyên đề, chủ đề khác nhau.
Bên cạnh đó, trên nền tảng TikTok sẽ phát triển hai tài khoản mang tên Thật giả Review và Quản lý thị trường News.
Để qua đó cập nhật thông tin về các vụ kiểm tra, kiểm soát của lực lượng quản lý thị trường.
Cung cấp thông tin, dấu hiệu nhận biết hàng thật, hàng giả của các sản phẩm nhằm nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có đề xuất chính phủ văn bản về nghỉ Tết Nhâm Dần và Quốc khánh năm 2024.
Trước đó, dự thảo của đề xuất này đã nhận được sự đồng thuận của 16 bộ, cơ quan, tổ chức liên quan.
Đối tượng điều chỉnh của đề xuất là cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của các cơ quan hành chính.
Sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội và người lao động thuộc khối doanh nghiệp không phải là công chức viên chức.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, với 5 ngày nghỉ theo quy định của Bộ luật Lao động.
Lịch nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 được đề xuất gồm một ngày trước Tết và 4 ngày sau Tết.
Lý giải của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, việc bố trí này nhằm đảm bảo việc hài hòa nghỉ trước và sau Tết.
Công chức và viên chức sẽ có 9 ngày nghỉ trong dịp Tết Nguyên đán gồm 5 ngày nghỉ theo luật lao động và 4 ngày nghỉ cuối tuần của hai tuần trước và sau.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã tác động lớn đến đời sống hàng ngày, trong đó có việc thay đổi thói quen tiêu dùng của rất nhiều người.
Các sản phẩm chăm sóc sức khỏe dần được nhận được nhiều sự quan tâm và có lượng tiêu thụ rất lớn.
Đông trùng hạ thảo là một loại thảo dược quý hiếm được biết đến với công dụng.
Tăng cường sức đề kháng để điều trị nhiều bệnh, hiện đang là một trong số sản phẩm được người tiêu dùng lựa chọn.
Tuy nhiên, giữa những vô vàn đơn vị sản xuất kinh doanh đông trùng hạ thảo, tìm được sản phẩm đông trùng hạ thảo chất lượng không phải là điều dễ dàng.
Trước hết, người tiêu dùng cần phải hiểu đúng về đông trùng hạ thảo.
Đông trùng hạ thảo hay còn được gọi là đông trùng thảo, hạ thảo đông trùng hoặc trùng thảo.
Về bản chất, đây là một dạng ký sinh của một loài nấm có tên gọi Ophiocordyceps sinensis.
Đông trùng hạ thảo là loại biệt dược có sự kết hợp kỳ diệu giữa thực vật và động vật nên nó sở hữu hàng trăm dưỡng chất tốt cho sức khỏe.
Đông trùng hạ thảo nó có tác dụng bổ thận ích phế. Thế và chúng ta thấy là.
Ngày nay qua cái thực tế thì người ta cũng nhận thấy rằng đông trùng hạ thảo nó có tác dụng như là tăng cường cái hệ thống miễn dịch cho cơ thể.
Để giúp phòng chống cơ thể, phòng chống các cái bệnh tật này.
Cũng như là nó sẽ điều hòa các cái hệ thống tim mạch này, rồi là hỗ trợ trong việc điều trị các bệnh lý về thận, về gan.
Và đặc biệt là nó nâng cao cái sức khỏe, giúp cho người bệnh ăn ngon ngủ yên hơn.
Trước sự quý hiếm của đông trùng hạ thảo tự nhiên, nhiều nước trên thế giới đã áp dụng khoa học kỹ thuật để nuôi trồng đông trùng hạ thảo nhân tạo.
Như Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và cả Việt Nam.
Do vậy hiện có hai loại đông trùng hạ thảo, một là đông trùng hạ thảo thiên nhiên, hai là trùng thảo nhân tạo.
Loại trùng thảo này cũng có giá trị sinh học cao gần sát với loại tự nhiên.
Đông trùng hạ thảo được nuôi cấy nhiều ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan và tại Việt Nam.
Trải qua những khó khăn, đến nay Việt Nam đã có rất nhiều đơn vị nuôi trồng thành công đông trùng hạ thảo.
Và đã được người tiêu dùng ủng hộ rất nhiệt tình bởi những sản phẩm đông trùng hạ thảo nhân tạo này có giá thành rẻ.
Mà chất lượng không hề thua kém đông trùng hạ thảo tự nhiên.
Thế là một bác sĩ thì tôi rất quan tâm đến chất lượng của sản phẩm.
Và nhận thấy rằng là đông trùng hạ thảo sản phẩm ở trong nước.
Cũng có những cái sản phẩm mà cái chất lượng nó rất là tốt như là các cái sản phẩm ngoại nhập.
Đặc biệt là gần đây thì tôi có sử dụng cái sản phẩm đông trùng hạ thảo Hector.
Đó là cái sản phẩm mà sau khi dùng thì thấy chất lượng rất là tốt.
Sản phẩm Hector rất là đa dạng từ sợi nấm, viên nang và sản phẩm nước.
Đông trùng hạ thảo.
Kết hợp với lại collagen, đông trùng hạ thảo kết hợp với sâm.
Đặc biệt là cái sản phẩm đông trùng hạ thảo kết hợp với collagen.
Là cái sản phẩm nước đầu tiên xuất hiện trên thị trường Việt Nam.
Và đã được chị em phụ nữ rất là tin dùng.
Một điều nữa là cái sản phẩm đông trùng hạ thảo mà kết hợp với lại sâm ấy.
Thì đã được công đoàn của Bộ Y tế cũng như là các bệnh viện.
Các doanh nhân mua rất là nhiều để hỗ trợ.
Cung cấp cho những cái chiến sĩ áo trắng.
Tuy nhiên, bên cạnh những đơn vị dày công nghiên cứu.
Để cho ra sản phẩm đông trùng hạ thảo có chất lượng, giá thành hợp lý.
Thì việc có quá nhiều sản phẩm đông trùng hạ thảo trên thị trường như hiện nay.
Khiến người tiêu dùng hoang mang, lo lắng là điều dễ hiểu.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cần phải tìm hiểu, cân nhắc.
Khi có nhu cầu sử dụng các sản phẩm đông trùng hạ thảo.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang với các sản phẩm trà trộn kém chất lượng.
Trẻ nhỏ ở độ tuổi tập nói phải nghỉ học do dịch Covid 19.
Phụ huynh thì thường ít tương tác với con em và thường để cho con xem TV.
Điện thoại cho con không quậy phá.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến trẻ mầm non chậm nói.
Đang có chiều hướng gia tăng trong giai đoạn này.
Vậy cha mẹ cần làm gì để khắc phục tình trạng chậm nói của trẻ?
Những thông tin hữu ích sẽ có trong phóng sự sau đây.
Độ tuổi này căn cứ vào các mốc.
Phát triển ngôn ngữ thì cháu đã có thể nói được các câu hoàn chỉnh.
Thậm chí hát được những bài hát ngắn.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch Covid-19, cháu bé này không được đến nhà trẻ.
Chủ yếu là làm bạn với TV, điện thoại.
Do vậy đến giờ cháu vẫn chưa nói được nhiều.
Theo nghiên cứu, chính các thiết bị điện tử này.
Có thể làm tăng 50% nguy cơ chậm nói ở trẻ nhỏ.
Trước nghỉ dịch thì bé có đi học thì cũng có bập bõm nói được vài từ.
Nhưng mà do thời gian nghỉ dịch dài.
Ở nhà ấy, thì đợt này là bé không thấy nói mấy.
Tự dưng ít nói đi và mình cũng lo lắng lắm.
Trên thực tế, ngay từ khi trẻ được 4 tháng tuổi.
Là cha mẹ đã cần theo dõi sự phát triển ngôn ngữ của con.
Nhưng nhiều gia đình có con chậm nói lại không biết hoặc chủ quan.
Khiến con có nguy cơ bị rối loạn hành vi và cảm xúc.
Điều này ảnh hưởng đến khả năng giao tiếp về sau của trẻ nhỏ.
Thực ra với một trẻ chậm phát triển ngôn ngữ.
Thì gia đình cần phải lưu tâm mấy cái vấn đề sau.
Một đó là phải đi khám sàng lọc về cái khả năng tiếp nhận và xử lý thông tin của trẻ.
Trẻ cần phải được ngủ trước 10 giờ tối.
Chậm nhất là 10 rưỡi tối nếu theo lịch ở các thành phố.
Và trẻ phải được đánh thức dậy ở khoảng tầm 6 giờ sáng.
Chậm nhất là đến 7 giờ sáng trẻ phải được đánh thức rồi.
Bên cạnh các cái giải pháp về giáo dục và thay đổi cái môi trường sống cho trẻ một cách tích cực.
Thì gia đình cũng phải hết sức lưu tâm đến giải pháp về mặt dinh dưỡng.
Tránh ăn các thức ăn có nguồn.
Gốc về mặt công nghiệp nên bổ sung cho trẻ những cái vi chất.
Ví dụ như là magie, sắt, canxi.
Và đặc biệt phải chú tâm đến sử dụng những cái sản phẩm có nguồn gốc về tự nhiên.
Ví dụ như là omega thực vật sẽ được ưu tiên sử dụng để giúp các con có khả năng hấp thụ các chất dinh dưỡng tốt.
Và có khả năng xử lý thông tin tốt.
Tập trung hơn trong cái quá trình mà tương tác với bố mẹ hay tương tác với các nhà chuyên môn.
Để hỗ trợ trẻ chậm nói.
Các bậc cha mẹ nên điều chỉnh về tương tác, giao tiếp với bé trong gia đình.
Điều chỉnh lại cách dạy ngôn ngữ cho bé.
Ngoài ra các bác sĩ cũng đưa ra lời khuyên.
Cha mẹ nên tăng cường cho trẻ dùng omega thực vật.
Có hai cái ưu điểm lớn của cái omega thực vật.
Thứ nhất là nó có thể vào trong cơ thể và nó chuyển thành cái khác.
Ví dụ cụ thể là cái ALA nó chuyển thành cái DHA.
Hoặc là cái EPA có thể nó chuyển thành.
thứ hai là cái dha được
Cái ưu điểm của cái omega thực vật ấy, thì nó sử dụng dễ hơn, nhất là đối với trẻ em.
Thì nó không có mùi. Đấy, và cụ thể nó không có mùi tanh.
Tăng cường cái hoạt động của cái trí não, tăng cường cái trí nhớ cho trẻ em.
Và tăng cường cái phản xạ thần kinh nhanh nhạy hơn.
Và nó đáp ứng với lại các cái kích thích từ môi trường bên ngoài.
Đại dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Để trẻ phát triển tốt về thể.
Chất, trí tuệ và ngôn ngữ.
Cha mẹ cần dành nhiều thời gian vui chơi, trò chuyện cùng trẻ.
Ngoài ra, cha mẹ cũng cần chú trọng bổ sung đầy đủ dưỡng chất cho bé.
Trong đó, sự hỗ trợ từ omega thực vật cũng là một liệu pháp an toàn và hiệu quả.
Giúp tăng cường hoạt động trí não để trẻ phát triển toàn diện hơn.
Và giúp các bé chậm nói, sớm bắt kịp các bạn đồng trang lứa.